Chai nước mắm đóng cặn được mua tại một siêu thị ở Đà Nẵng mà bản tin 24/7 đã đưa ngày hôm qua, và nhà sản xuất chai nước mắm này đã chính thức lên tiếng phản hồi về vụ việc. Trao đổi với phóng viên Nhịp sống 24/7, đại diện công ty cổ phần thực phẩm Colimex thừa nhận các lô hàng sản xuất trong tháng 7, tháng 8 và tháng 9 năm 2015 bị cặn. Ngay khi phát hiện, phía công ty cũng đã gửi công văn cho.
Các nhà phân phối và khách hàng để thu hồi từ tháng 1 năm 2016. Tuy nhiên, do sản phẩm vẫn thu hồi chưa hết nên vẫn còn một số chai đã được khách hàng mua và sử dụng. Nguyên nhân thì sau khi là truy xuất nguồn gốc cái lô hàng mà sản xuất ở tại Phú Quốc á, thì chúng tôi xác định nguyên nhân là do là chiết rút là chưa có đúng kỹ thuật, nên là trong quá trình mà vô chai đóng gói thì một số chai nó xuất hiện cái đóng.
Phía công ty đã gửi mẫu kiểm định đến Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 3.
Kết quả cho thấy mẫu cặn trong sản phẩm là do protein của cá và muối kết tủa.
Sau một thời gian khoảng 3 đến 4 tháng.
Tuy nhiên, sản phẩm vẫn đạt chất lượng về mặt vi sinh và không gây hại cho người tiêu dùng.
Thông qua sự việc trên, phía công ty gửi lời xin lỗi đến khách hàng.
Và tiến hành kiểm tra, điều chỉnh quy trình sản xuất để không xảy ra tình trạng như phản ánh.
Nhằm đảm bảo cả về chất lượng và cảm quan trong suốt dòng đời sản phẩm.